Một nhóm nhà khoa học Trung Quốc mới đây đã tuyên bố phát triển một thiết bị xét nghiệm COVID-19.
Có thể cho ra kết quả chính xác trong vòng 4 phút và chính xác như xét nghiệm PCR.
Các nhà nghiên cứu từ Đại học Phúc Đán ở Thượng Hải, Trung Quốc cho rằng nó được phát triển thêm.
Thiết bị mới của họ có thể được sử dụng cho việc xét nghiệm COVID-19 tại các sân bay.
Phòng khám, khoa cấp cứu và tại nhà.
Theo tờ South China Morning Post vào hôm nay mùng 8 tháng 2.
Nhóm nghiên cứu cho biết thêm, không giống xét nghiệm PCR đang được sử dụng phổ biến hiện nay.
Các mẫu bệnh phẩm được lấy cho thiết bị xét nghiệm mới sẽ không cần trải qua giai đoạn phân tích.
Tại phòng thí nghiệm vốn mất nhiều thời gian.
Cũng theo nhóm nghiên cứu, thiết bị xét nghiệm mới sử dụng những thành phần rất nhỏ từ ADN.
Được kết hợp với những vi điện tử để phát hiện và chuyển đổi vật liệu di truyền.
Trong một mẫu bệnh phẩm thành tín hiệu điện.
Thiết bị này được kết nối bởi một máy tính hoặc điện thoại thông minh để hiển thị kết quả.
Xét nghiệm PCR là cách chẩn đoán COVID-19 chính xác nhất từ trước tới nay.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Tuy nhiên, việc xét nghiệm PCR cần phải do nhân viên y tế tiến hành.
Và thường mất từ một ngày đến vài ngày mới có kết quả.
Trước đó, tờ South China Morning Post đưa tin một thành phố của Trung Quốc với 3,6 triệu dân.
nằm gần biên giới với Việt Nam đã phong tỏa nghiêm ngặt.
Sau khi phát hiện hàng chục ca nhiễm Covid-19 khi xét nghiệm đại trà.
Thành phố Bách Sắc thuộc khu vực Quảng Tây ghi nhận một ca nhiễm COVID-19 vào ngày 5 tháng 2.
Là bệnh nhân vừa quay về thành phố trong thời gian gần đây.
Khiến chính quyền quyết định xét nghiệm hơn 207.000 người tại huyện Đức Bảo, nơi bệnh nhân này sinh sống.
Kết quả cho thấy 98 người nhiễm COVID-19 và kết quả của 87 người khác phải xem xét lại.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật Quảng Tây.
Tất cả các ca trên đều nằm trong cùng chuỗi lây nhiễm.
Và có 2 ca đã được xác nhận nhiễm biến thể Omicron.